Từ ngày 16 tháng 8, các chốt kiểm dịch ở cửa ngõ thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Bắt đầu thực hiện vùng cách ly y tế ở mức độ cao hơn.
Vào đầu giờ mỗi buổi sáng cũng như giờ tan tầm buổi chiều.
Do lượng người ra vào thành phố quá đông tại các chốt chính trong thành phố.
Đã xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Tại các chốt kiểm soát, lực lượng chức năng đã hoạt động hết công suất.
Để phân loại các đối tượng và người tiếp xúc với các địa điểm có dịch COVID-19.
Để được ra vào thành phố, người dân phải có lý do chính đáng.
Như công nhân đến công ty làm việc hoặc phải được lực lượng chức năng cho phép.
Khi được chấp thuận, người dân phải thực hiện khai báo y tế, lịch trình di chuyển.
Đo thân nhiệt và phun thuốc khử khuẩn theo quy định.
Lực lượng công an thành phố đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức phân luồng cho các phương tiện.